Ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt 8 bị cáo gồm Phạm Phú Cường án tử hình.
Nguyễn Trung Hiếu, Trần Lê Dũng, Trần Công Quốc Anh tù chung thân, Đoàn Thanh Hiếu, Trần Đặng Quốc Duy 20 năm tù.
Dương Trí Hải 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy, Lê Anh Dũng 13 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cường đã có hành vi mua 1,1 kg ma túy với giá 330 triệu đồng.
Của một người tên là Ti không rõ lai lịch và 6 lần mua của Xuân Anh chưa rõ lai lịch hơn 2 kg và 800 viên ma túy với giá gần 700 triệu đồng.
Số ma túy này Cường giao cho Trần Lê Dũng, Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu đi nhận và cất giữ ma túy, rồi Cường chia ma túy thành những gói nhỏ.
Để sử dụng và bán lại cho những người.
Khi người nghiện cần ma túy sẽ gọi điện cho Cường và Cường sẽ giao ma túy cho Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu, Trần Lê Dũng đi bán.
Trong đó Hải và Lê Anh Dũng cũng mua ma túy từ các đối tượng này về sử dụng hoặc là bán lại cho người nghiện.
Ngày 6 tháng 4 năm 2021, Cường tiếp tục đặt mua của Ti hơn 663 gram ma túy và nói Duy đi nhận hàng thì bị công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.